Theo thông báo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, sau khi Quốc hội miễn nhiệm chức Chủ tịch nước với ông Võ Văn Thưởng.
Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân sẽ giữ quyền Chủ tịch nước cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Đây là lần thứ hai bà được giao nhiệm vụ này, lần đầu là vào ngày 18 tháng 1 năm 2023.
Sáng ngày 21 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ 6, Quốc hội khóa 15.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông báo về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo đó, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thông báo, bà Võ Thị Ánh Xuân, Phó Chủ tịch nước giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Cho đến khi Quốc hội bầu ra chủ tịch nước mới.
Việc này được căn cứ vào Hiến pháp, Luật Tổ chức Quốc hội.
Nghị quyết kỳ họp bất thường.
Lần thứ 6, Quốc hội khóa 15, kết luận của Bộ Chính trị về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đây là lần thứ hai bà Võ Thị Ánh Xuân giữ quyền Chủ tịch nước.
Hơn một năm trước, ngày 18 tháng 1 năm 2023, bà Võ Thị Ánh Xuân cũng giữ quyền Chủ tịch nước thay cho ông Nguyễn Xuân Phúc, được Quốc hội miễn nhiệm.
Bà Xuân giữ cương vị này gần 2 tháng, cho tới khi ông Võ Văn Thưởng.
Được Quốc hội bầu làm Chủ tịch nước vào ngày 2 tháng 3 năm 2023.
Bà Võ Thị Ánh Xuân, sinh ngày 8 tháng 1 năm 1970, quê ở xã Thới Sơn, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Trình độ chuyên môn là cử nhân sư phạm hóa học, thạc sĩ chuyên ngành quản lý công.
Bà là Ủy viên Trung ương Đảng khóa 11 dự khuyết 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Bà Võ Thị Ánh Xuân trưởng thành từ một giáo viên trường phổ thông trung học Mỹ Thới, thị xã Long Xuyên.
Sau đó, bà làm chuyên viên nghiên cứu tổng hợp, Văn phòng Tỉnh ủy An Giang.
Từ năm 2001 đến năm 2010, bà đảm nhận các vị trí Phó Chủ tịch.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh An Giang, Phó trưởng Ban Dân vận tỉnh ủy.
Bí thư thị ủy Tân Châu.
Sau đó, bà giữ chức Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, Phó Bí thư Tỉnh ủy An Giang.
Ngày 2 tháng 10 năm 2015.
Bộ Chính trị điều động, phân công và chỉ định bà đảm nhận chức Bí thư Tỉnh ủy An Giang, nhiệm kỳ.
Mười đến 2015.
Ngay sau đó, Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 10, nhiệm kỳ 2015 đến 2020.
Đã bầu bà giữ chức Bí thư Tỉnh ủy và tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy An Giang nhiệm kỳ 2020 đến năm 2025.
Ngày 6 tháng 4 năm 2021.
tại kỳ họp thứ mười một
Mười một, Quốc hội khóa 14.
Bà Võ Thị Ánh Xuân được bầu làm Phó Chủ tịch nước.
Và tái cử chức danh này tại kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 vào tháng 7 năm 2021 cho đến nay.
Trước đó, Quốc hội đã thông qua nghị quyết miễn nhiệm chức Chủ tịch nước nhiệm kỳ 2021 đến 2026.
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường vừa có thông cáo báo chí về kết quả kỳ họp bất thường.
Lần thứ 6, Quốc hội khóa 15.
Theo đó, sáng ngày 21 tháng 3, kỳ họp bất thường lần thứ 6 diễn ra dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Để thực hiện các nội dung.
Nghe báo cáo của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội.
Đối với ông Trần Tuấn Anh, thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Khánh Hòa.
Xem xét miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ.
2021 đến 2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Xem xét bãi nhiệm đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi nghe trình bày các báo cáo, tờ trình, ý kiến phát biểu của ông Võ Văn Thưởng.
Quốc hội đã tiến hành thảo luận, bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết về việc miễn nhiệm chức vụ.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ
hai mươi một đến 2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với ông Võ Văn Thưởng.
Nghị quyết về việc bãi nhiệm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với bà Hoàng Thị Thúy Lan, thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc.
Trước đó, ngày 20 tháng 3, theo thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng,
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét, cho ý kiến về việc cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với ông Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh nhiệm kỳ 2021 đến 2026.
Ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Thông cáo nêu, tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân đồng chí.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước.
Và nhân dân. Ông đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Thông cáo nêu rõ, căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Võ Văn Thưởng thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh nhiệm kỳ 2021 đến.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Đầu nhiệm kỳ khóa 13 năm 2021, Bộ Chính trị có 18 ủy viên, đến nay còn 14 ủy viên do 4 người xin thôi nhiệm vụ.
Số ủy viên Trung ương Đảng cả dự khuyết từ 200 hiện còn 179.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13, Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết, 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng trưởng thành từ cán bộ đoàn và kinh qua nhiều chức vụ quan trọng từ địa phương đến trung ương.
Như Bí thư Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn, Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Tháng 8 năm 2011, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức vụ.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi. Đến tháng 4 năm 2014, ông làm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010-2015 và được Bộ Chính trị phân công điều hành công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tháng 1 năm 2016, ông được Đại hội 12 của Đảng bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 2 năm 2016, ông được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến Đại hội 13 của Đảng, ông Võ Văn Thưởng tái đắc cử Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Ông Võ Văn Thưởng được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 3 năm 2023. Ngày
Hai tháng 3 năm 2023, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15, ông Võ Văn Thưởng được bầu giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến nay.